Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, tuy địa phương đã chi hàng trăm tỷ đồng để phòng chống dịch bệnh.
Và hỗ trợ các hộ có lợn mắc bệnh tả lợn châu Phi. Thế nhưng vì dịch bệnh bùng phát và lây lan nhanh.
Lượng lợn tiêu hủy trên địa bàn khá lớn nên địa phương đang thiếu kinh phí để hỗ trợ các hộ có lợn bị tiêu hủy.
Từ cuối tháng 4 đến nay, tỉnh Đồng Nai đã tiêu hủy hơn 200.000 con lợn, tương đương khoảng 12% tổng đàn lợn toàn tỉnh.
Khi dịch tả lợn châu Phi mới được ghi nhận tại địa phương, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có kế hoạch chi khoảng 360 tỷ đồng.
Để phục vụ công tác phòng chống, hỗ trợ người chăn nuôi.
Tuy nhiên đến nay, khi bệnh lây lan nhanh tại tất cả các huyện, thành phố, lượng lợn phải tiêu hủy vượt quá ước tính của địa phương.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đang kiến nghị Bộ Tài chính cấp cho địa phương khoảng 800 tỷ đồng.
Để phục vụ công tác phòng chống và hỗ trợ các hộ bị ảnh hưởng.